Trong cuộc chiến phòng chống dịch bệnh đang hoành hành tại Mỹ Latin. Virus linked to tragic birth defects among thousands of newborns in Latin America. Phát biểu tại cuộc họp báo ở Geneva, Thụy Sĩ, Phó Tổng Giám đốc WHO cho biết, hiện việc tiến hành nghiên cứu vaccine phòng chống virus Zika mới chỉ ở giai đoạn đầu và sẽ phải mất nhiều tháng để có thể tiến hành thử nghiệm ở người. The spike there of babies born with microcephaly is sparking a health scare among Americans who worry about the spread of the virus to the States. There's been no microcephaly.
Có thể lúc vaccine được nghiên cứu thành công thì sẽ quá muộn để đối phó với dịch bệnh hiện nay tại các nước Mỹ Latin. Hiện hơn 40 quốc gia tại Mỹ Latin đã có bệnh nhân nhiễm virus nguy hiểm này.
Bản tin nhanh lúc 20 giờ đến đây là kết thúc. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại